Đêm ngày 3 tháng 5, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tiến hành các thủ tục tiếp nhận thi thể thuyền viên Giang Di Hào.
Sinh năm 1989, quốc tịch Trung Quốc, bị nạn trên biển, được tàu SAR 272 của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đưa vào bờ.
Theo thông tin ban đầu thì vào khoảng 10 h 33 phút ngày 3 tháng 5, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 nhận được tin báo từ thuyền trưởng tàu TIMU.
Quốc tịch Panama, về việc trên tàu TIMU có một thuyền viên Giang Chi Hao, sinh năm 1989, quốc tịch Trung Quốc, bị thương ở đầu, mất nhiều máu và bị sốc.
Đến 15 h 54 phút cùng ngày, tàu SAR 272 đã tiếp cận và đưa quân y bộ đội biên phòng cùng đội cứu nạn lên tàu TIMU.
Qua kiểm tra y tế ban đầu thì thuyền viên Giang Chi Hao đã ngừng thở và tiếp nhận thuyền viên Giang Chi Hao lên tàu để đưa vào bờ.
Đến 20 h 24 phút cùng ngày, tàu SR 272 đã cập cảng trung tâm.
Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 tại thành phố Vũng Tàu và tiến hành các thủ tục bàn giao thi thể thuyền viên theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam.